Sau khi thông qua quyết định khám xét nơi ở của bà Tùng, lực lượng chức năng đã thu giữ một số tài liệu liên quan đến hoạt động kinh doanh của công ty.
Tại thời điểm kiểm tra, kế toán của công ty vắng mặt, bà Tùng không xuất trình được chứng từ, sổ kê khai hàng hóa hợp pháp.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại một thành viên Tùng Phát hoạt động kinh doanh từ năm 2007.
Chuyên mua bán các mặt hàng bánh kẹo, hàng hóa nông sản tại Gia Lai với số lượng lớn.
Theo điều tra ban đầu, số tiền trốn thuế của công ty Tùng Phát khoảng 6 tỷ đồng.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.